Vừa qua, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, tính đến 15 giờ ngày 16 tháng 3, địa phương này ghi nhận thêm 13 người nhập viện điều trị nghi ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn cơm gà ở tiệm Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang, nâng tổng số người bị nghi ngộ độc lên tới 358 người.
Cụ thể có 245 ca phải nhập viện điều trị, 110 ca được kê đơn cho về theo dõi ngoại trú.
Các bệnh nhân tỉnh táo, dấu hiệu sinh tồn ổn định. Tuy nhiên một số bệnh nhân vẫn còn triệu chứng sốt, tiêu chảy, đau bụng nhưng không nguy hiểm.
Lãnh đạo Sở Y tế Khánh Hòa cho biết, thai phụ 18 tuần bị nặng đang được điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc.
Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa đã có tiến triển tốt. Hiện bệnh nhân đang điều trị kháng sinh, truyền dịch, làm lại các xét nghiệm, theo dõi sát tình trạng lâm sàng.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 3, nhiều người nhập viện cấp cứu trong tình trạng đau bụng, buồn nôn, nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại tiệm cơm gà Trâm Anh.
Trong số này có cả khách du lịch và người địa phương. Sở Y tế Khánh Hòa cũng đã yêu cầu các bệnh viện điều trị theo hướng nhiễm trùng, nhiễm độc đường tiêu hóa do tác nhân Salmonella.
Với kết quả tham khảo kháng sinh đồ sớm nhất từ Bệnh viện Đa khoa Vinmec.
Theo báo cáo mới nhất của Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, đến hết ngày 14 tháng 3, tổng số ca nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại quán Trâm Anh, đường Bà Triệu, Nha Trang là 222 ca.
Trong tổng số 222 ca nghi ngộ độc, có 157 ca phải nhập viện điều trị, 55 ca được khám và kê đơn thuốc cho mang về nhà uống.
Đến hết ngày 14 tháng 3, vẫn còn 155 ca đang phải theo dõi, chăm sóc sức khỏe.
Trong các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Ông Trịnh Ngọc Hiệp, Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa cho biết, từ ngày 13 tháng 3 sau khi tiếp nhận thông tin có nhiều người nghi ngộ độc.
Ngành y tế địa phương đã chỉ đạo cơ sở y tế trên địa bàn huy động tối đa nhân lực, thuốc, trang thiết bị để chữa trị cho bệnh nhân.
Đồng thời thành lập ngay đoàn kiểm tra tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, điều tra nguyên nhân và truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Cùng với đó, lực lượng chức năng địa phương cũng đã tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh quán Trâm Anh.
Lãnh đạo Sở Y tế Khánh Hòa cũng nhận định, đến hết ngày 14 tháng 3, tất cả các bệnh nhân nghi ngộ độc đang điều trị đều có dấu hiệu sinh tồn ổn định, tỉnh táo.
Một số ít bệnh nhân còn triệu chứng buồn nôn, đi cầu phân lỏng, được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa điều trị.
Nhìn chung các ca bệnh trong tầm kiểm soát về chuyên môn của các cơ sở y tế ở Khánh Hòa.
Liên quan đến việc điều trị những người nghi ngộ độc, bác sĩ Võ Quang Minh Hiếu, Phó phòng Kế hoạch Tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa thông tin.
Sức khỏe của những bệnh nhân đang nằm ở bệnh viện đều tiến triển tốt.
Người nghi bị ngộ độc trong độ tuổi lao động được điều trị tại khoa nội thần kinh, một số trẻ em được điều trị tại khoa nhi của bệnh viện.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, ngày 13 tháng 3 có 60 người sau khi ăn cơm gà canh gà tại quán Trâm Anh đã phải nhập viện với các triệu chứng của ngộ độc như đau bụng, buồn nôn, nôn, mệt, đau đầu.
Đến hết ngày 14 tháng 3, tổng số người nghi ngộ độc sau khi ăn cơm gà tại quán Trâm Anh tăng lên 220.
Nhiều bệnh nhân cho biết sau khi ăn cơm gà ở quán Trâm Anh trong khoảng thời gian từ 6 đến 10 giờ thì xuất hiện các triệu chứng nghi ngộ độc như sốt, đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy.
Nhiều người tự điều trị tại nhà nhưng triệu chứng ngộ độc không giảm nên mới đến bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn Nha Trang hiện đang điều trị một số bệnh nhân nghi bị ngộ độc.
Chị Lê Thị Lina, du khách từ Đà Lạt cho biết cả gia đình chị có 11 người lớn và 3 trẻ em xuống thành phố Nha Trang du lịch, ghé vào quán cơm gà Trâm Anh để ăn trưa.
Sau đó vài tiếng, gần như toàn bộ thành viên bị nôn ói, nhức đầu.
Chúng tôi cần cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân ngộ độc.
Con gái tôi từ khi nhập viện vào chiều tối ngày 12 tháng 3 thì liên tục sốt cao gần 40 độ, mê man.
Phía chủ quán cũng có liên hệ đến gia đình nhà tôi để xin giải quyết.
Nhưng chúng tôi cần một lời xin lỗi rõ ràng, hướng điều trị phù hợp.
Vì đáng lẽ sau khi đi du lịch xong, chúng tôi sẽ quay về Đà Lạt.
Nhưng vì thành viên trong gia đình và các bé bị ngộ độc nặng nên phải ở lại điều trị.
Anh Mạnh Cường, chú ở thành phố Nha Trang cho biết, hôm 11 tháng 3, gia đình anh đến quán mua cơm gà cho con trai ăn.
Tối cùng ngày, con của anh Cường có biểu hiện ói mửa, sốt, mắt đỏ.
Sáng hôm sau vào Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn Nha Trang.
Khi đến bệnh viện, anh thấy nhiều người cũng đang điều trị với triệu chứng tương tự.
Hiện sức khỏe con tôi đã tạm ổn, triệu chứng ngộ độc vẫn còn nên bác sĩ cho truyền kháng sinh và thuốc.
Chị Nguyễn Thị Kim Quy, chú thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng cho biết, chị và con trai cùng với cháu vẫn đang phải điều trị tại bệnh viện.
Sau bữa ăn trưa ở quán cơm gà Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Theo phản ánh của chị Quy, trưa ngày 11 tháng 3, gia đình chị gồm 14 người.
Trong đó có 3 trẻ em từ Đà Lạt xuống Nha Trang du lịch.
Khoảng 11 giờ 30 phút thì ghé cơm gà Trâm Anh để ăn trưa.
Tại đây gia đình ăn các món gà luộc, gà chiên và canh gà, quá trình ăn đều sử dụng nước sốt.
Đến khoảng 21 giờ thì nhiều người trong gia đình xuất hiện triệu chứng đau bụng, tiêu chảy, nôn ói.
Đến khuya thì có người sốt, nghĩ do thức ăn lạ nên mọi người cố gắng cầm cự.
Ngày 12 tháng 3, trong khi đi chơi, tình trạng này vẫn không giảm mà nặng hơn.
Nên chiều ngày 12 tháng 3, gia đình chị Quy bắt xe vào bệnh viện Đa khoa Sài Gòn Nha Trang để kiểm tra.
Sau đó có 3 người lớn và 2 em bé phải nhập viện vì triệu chứng sốt cao, ói mửa, tiêu chảy liên tục.
Còn 4 người sau khi kiểm tra truyền nước thì có giảm nên không phải nhập viện.
Hiện hai mẹ con tôi vẫn đang nằm điều trị vì triệu chứng tiêu chảy vẫn còn, cháu vẫn sốt.
Riêng cháu gái tôi Ngô Ngọc An Vi 5 tuổi vẫn còn sốt cao, triệu chứng nặng hơn.
Trước đó, tối 12 tháng 3, Trung tâm Y tế Nha Trang nhận tin báo một số trường hợp nhập viện với triệu chứng nghi ngộ độc liên quan đến cơm gà.
Các đơn vị chức năng nhanh chóng vào cuộc điều động toàn bộ nhân lực đi điều tra tại các bệnh viện có bệnh nhân nhập viện.
Rà soát ban đầu, các bệnh nhân đều nhập viện với các triệu chứng như đau bụng, buồn nôn, nôn, đi cầu phân lỏng, sốt, mệt lả.
Những bệnh nhân đều cho biết trước đó ăn tại quán cơm gà Trâm Anh.
Các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn đã được thu thập để xác định nguyên nhân gây ngộ độc thực phẩm.
Đơn vị chức năng cũng đã tiến hành đình chỉ hoạt động quán cơm gà Trâm Anh để phục vụ công tác điều tra nguyên nhân.
Quán cơm gà Trâm Anh là một trong những điểm ẩm thực nổi tiếng lâu đời ở Nha Trang.
Đây là quán ăn được người dân địa phương và du khách tìm đến ăn rất đông, mỗi ngày quán phục vụ hàng trăm suất cơm gà.
Từ vụ hơn 200 người nghi ngộ độc do ăn cơm gà tại Khánh Hòa, làm sao phát hiện sớm ngộ độc thực phẩm?
Ngộ độc thực phẩm bắt nguồn từ những thực phẩm không đảm bảo vệ sinh, chứa các chất độc hay vi khuẩn gây hại.
Các triệu chứng ngộ độc thực phẩm nhẹ khiến nhiều người chủ quan dẫn tới các biến chứng nguy hiểm.
Các triệu chứng ngộ độc thực phẩm thường nhẹ và có thể phục hồi mà không cần điều trị.
Thế nhưng vẫn có những trường hợp ngộ độc dẫn đến các biến chứng vô cùng nguy hiểm.
Chia sẻ về vấn đề ngộ độc thực phẩm, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.